Tại Hà Nội đã diễn ra buổi họp báo chương trình Không gian di sản văn hóa Việt Nam năm 2018.
Nhân kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11.
Sự kiện do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Phối hợp cùng với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch của 15 tỉnh thành tổ chức.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch quan trọng nhằm giới thiệu quảng bá.
Tôn vinh giá trị các di sản văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Đặc biệt là di sản văn hóa Việt Nam đã được UNESCO công nhận.
Trong khuôn khổ chương trình sẽ diễn ra nhiều hoạt động hấp dẫn như các triển lãm.
Không gian di sản văn hóa áo dài Việt Nam, giao lưu văn hóa nghệ thuật giữa các vùng miền.
Cùng với đó là các sự kiện thiếu nhi với di sản, tuổi trẻ với di sản.
Có thể nói, đây cũng là hoạt động xã hội sâu rộng nhằm tăng cường nhận thức trách nhiệm của cộng đồng.
Trong bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc.
Chương trình sẽ bắt đầu từ nay đến hết ngày 25 tháng 11.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, Hà Nội.